Nhân kỷ niệm 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 1968, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác của Trung ương đã đến dâng hương tại Nghĩa trang Liệt sĩ tỉnh Đồng Nai, thăm, tặng quà gia đình thân nhân các anh hùng liệt sĩ tham gia trận đánh sân bay Biên Hòa trong chiến dịch tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 19.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang gửi lời thăm hỏi ân cần đến thân nhân các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh trong trận đánh sân bay Biên Hòa Xuân Mậu Thân 1975.
Chủ tịch nước khẳng định, trong các cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc ta đã có nhiều người con ưu tú của đất nước đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước. Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn luôn ghi nhớ và biết ơn sự hy sinh to lớn đó.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định việc tích cực tìm kiếm hài cốt các anh hùng liệt.
Sĩ có ý nghĩa rất quan trọng, thể hiện đạo lý tốt đẹp của dân tộc ta đối với những đóng góp to lớn của các anh hùng liệt sĩ và các thân nhân gia đình liệt sĩ.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tặng quà cho thân nhân các gia đình anh hùng liệt sĩ đã hy sinh trong trận đánh sân bay Biên Hòa xuân Mậu Thân 1968. Cũng trong
Chuyến thăm và làm việc tại Đồng Nai, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác của Trung ương đã đến thăm, tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng Đỗ Thị Mận và thương binh Lê Văn Niên ở khu phố 3, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.